Sớm ngày hôm nay 26 tháng 5, phòng khám đa khoa Hải Tiến thuộc huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã tiếp nhận khoảng 50 người đến cấp cứu trong tình trạng đau bụng, buồn nôn, choáng và đi ngoài, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Đến đầu giờ chiều nay, sau khi tích cực điều trị, hơn 20 bệnh nhân đã ra viện. Hiện những bệnh nhân còn lại vẫn đang tiếp tục được theo dõi và điều trị.
Các bệnh nhân này được đưa đến từ hai khách sạn trên địa bàn biển Hải Tiến. Cụ thể, vào tối 25 tháng 5, đoàn ăn bữa tối có hải sản.
Đến nửa đêm thì nhiều người có biểu hiện là đau bụng, buồn nôn nên đã được đưa đi cấp cứu.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Hoằng Hóa và Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thanh Hóa đang cử cán bộ chức năng vào cuộc và kiểm tra làm rõ.